Thưa quý vị, lực lượng an ninh chính trị nội bộ cần tiếp tục cụ thể hóa tư duy mới về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ Tổ quốc trong nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Nắm sát, đánh giá, dự báo đúng diễn biến tình hình từ cơ sở, từ sớm, từ xa, từ bên ngoài về các nguy cơ.
Hoạt động tấn công vào nội bộ để kịp thời tham mưu đưa ra giải pháp phòng ngừa, bảo vệ, đấu tranh một cách khéo léo.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khi đến thăm chúc Tết tại Cục An ninh Chính trị Nội bộ vào chiều nay tại Hà Nội.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ra đời từ những ngày đầu của cách mạng tháng 8 năm 1945, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Lực lượng an ninh chính trị nội bộ đã không ngừng trưởng thành, lập nhiều thành tích, chiến công xuất sắc.
Quán triệt, cụ thể hóa sâu sắc các chủ trương, quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh chính trị nội bộ.
Công tác lãnh đạo sâu sắc của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, lực lượng an ninh chính trị nội bộ đã không ngừng đổi mới tư duy.
Phương pháp, đối sách, mưu trí, sáng tạo, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, giữ vững an ninh chính trị nội bộ, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Trước các nguy cơ đe dọa, trong đó có âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch ngày càng nguy hiểm hơn.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã cụ thể hóa, xây dựng các kế hoạch, chương trình, quyết tâm thực hiện và thực hiện cho bằng được.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, nhân dân.
Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng đến thăm Cục An ninh Chính trị Nội bộ, đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nhấn mạnh Đảng, Nhà nước hết sức chia sẻ và luôn quan tâm lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng an ninh chính trị nội bộ nói riêng.
Thủ tướng đề nghị lực lượng an ninh chính trị nội bộ cần tiếp tục làm tốt tham mưu chiến lược trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác quan điểm sai trái thù địch, đổi mới tư duy và cách tiếp cận mới, lan tỏa thông tin tích cực.
Định hướng dư luận đối với các vấn đề, vụ việc phức tạp, tăng cường đấu tranh xử lý các hoạt động tuyên truyền.
Xuyên tạc, chống phá Đảng, không để bị đột xuất bất ngờ về an ninh quốc gia, an ninh chính trị nội bộ.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn các hoạt động tác động nội bộ.
Cùng với đó, tăng cường công tác quản lý an ninh văn hóa tư tưởng, an ninh thông tin truyền thông.
Tham mưu đề xuất các giải pháp bảo đảm an ninh an toàn trong quá trình xây dựng chính phủ điện tử.
Chuyển đổi số, tham mưu triển khai hiệu quả luật bảo vệ bí mật nhà nước và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Thủ tướng nhấn mạnh cần phải làm tốt công tác phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn các hoạt động thu thập.
Tấn công, chiếm đoạt bí mật nhà nước, đẩy mạnh xây dựng lực lượng thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết của Bộ Chính trị.
Thủ tướng cũng mong muốn cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh chính trị nội bộ khắc phục những khó khăn vất vả.
Trong công tác trực, ứng trực dịp Tết Nguyên đán, góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh an toàn và an dân.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Của lực lượng an ninh nhân dân anh hùng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp Tết Nguyên đán, Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gửi lời chúc sức khỏe.
năm mới đến cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh chính trị nội bộ.